Dù cơ sở vật chất còn chưa đầy đủ, nhưng ở trên đảo Trường Sa có một lực lượng vẫn xoay sở trong khó khăn.
Trợ giúp kịp thời cho hàng trăm ngư dân trên biển, cho bà con dân đảo và cán bộ chiến sĩ.
Vâng, chúng tôi đang muốn nói đến những chiến sĩ mặc áo blue trắng đang công tác trên đảo Trường Sa.
Mời quý vị và các bạn đến với những dòng tâm sự của một bác sĩ có thời gian dài công tác trên đảo ngay sau đây.
Trường Sa là một trải nghiệm hoàn toàn khác.
Tôi đã cảm nhận được điều đó sau một thời gian dài công tác trên đảo.
Đó là từ sự yêu thương, đùm bọc của cán bộ, chiến sĩ.
Đó là sự tận tụy với từng bệnh nhân của các y bác sĩ trong bệnh xá thân thương này.

Và trên hết là nụ cười của người bệnh khi rời bệnh xá của đảo.
Tôi đã may mắn khi được chứng kiến những nụ cười ấy.
Đó là những nụ cười của người dân sinh sống trên đảo. 25.
Và đặc biệt là của những ngư dân gặp nạn trên ngư trường Trường Sa.
Bản thân tôi thấy mình giữ một trọng trách rất là lớn.
Nên luôn luôn lúc nào cũng phải phát huy hết tinh thần trách nhiệm cũng như chuyên môn.
Và đồng thời bên đó thì chúng tôi cũng phải được sự hỗ trợ đặc biệt về chuyên môn ở phía sau, đó là bệnh viện 175, để chúng tôi có thể hoàn thành được nhiệm vụ.
Và qua đó thì tôi cũng cảm nhận được cái sự trưởng thành lớn lên từng bước của mình để không phụ lòng cũng giống như là chuyên môn mà bệnh viện tin tưởng.
Mà điều chúng tôi ra ngoài đây để đảm nhiệm cấp cứu cho cán bộ chiến sĩ, nhân dân và ngư dân ở huyện đảo Trường Sa đây.
Nếu hải đăng là ngọn đuốc soi đường cho ngư dân, thì chúng tôi được ngư dân tại ngư trường này thân thương đặt cho biệt danh là ngọn hải đăng chữ thập.
Bởi mỗi năm chúng tôi đã cấp cứu, khám bệnh cho hàng chục đến hàng trăm trường hợp ngư dân gặp nạn.
Bản thân tôi, tôi không dám nhận những mỹ từ vinh quang ấy.
Bởi đơn giản, tôi cho rằng đó là nhiệm vụ của tôi.
Nó là trách nhiệm của những người mặc lên mình màu áo blue trắng. Qua thời gian nằm ở đây thì điều trị thì cũng được bác sĩ là tận tình chăm sóc. Các bác sĩ là cũng là.
Chăm sóc rất nhiệt tình, cũng có tình cảm rồi cũng như lúc là giả dụ tôi đau quá không.
Đi được thì bác sĩ là còn xuống bê cháo, nấu cháo cho ăn các thứ, cũng đưa đến tận giường bệnh cho bệnh nhân. Chúng tôi thấy là bác sĩ cũng rất nhiệt tình này, biển khơi khó khăn này, sóng gió này mà cũng được sự chăm sóc tận tình như thế là tôi rất rất cảm động. Đối với đơn vị ở trên đảo là có lực lượng quân y, y bác sĩ của bệnh viện 175.
Trình độ tay nghề rất là cao.
Không những là đảm bảo là khám chữa bệnh cho bà con theo định kỳ và khi có cái bệnh tình, tức là sức khỏe là yếu.
Lực lượng bác sĩ này còn tham gia cái nhiệm vụ là cứu hộ, cứu nạn khi mà có ngư dân gặp tai nạn ở trên biển.
Cũng như có trường hợp các quân nhân ở các đảo khác.
Quá trình.
Công tác là phải điều trị.
Trước khi đưa vào đất liền thì đối với đội ngũ y bác sĩ bệnh xá đảo Trường Sa là cái nơi khám chữa.
Và khi ngoài khả năng thì lúc đó mới chuyển vào trong đất liền.
Do vậy mà đời sống của bà con về chăm sóc sức khỏe cho nhất là các cháu nhỏ rồi các cái hộ dân.
Thì bà con rất là yên tâm.
Có lẽ trong suốt quãng đời của mình, tôi chẳng bao giờ quên được những ngày tháng.
Sống, lao động trên mảnh đất này, không chỉ riêng tôi mà với nhiều triệu con người trên đất nước Việt Nam yêu quý.
Trường Sa không chỉ là một phần không thể tách rời của đất nước.
Ở đây, từng gốc cây, từng khoảng trời đã thấm đẫm vào tâm hồn tôi, nuôi sống nhiệt huyết của tôi và đồng chí đồng đội tôi.
Để mỗi ngày mới tôi lại cảm nhận được niềm tự hào trong từng việc làm cụ thể.
Việc làm của chúng tôi, tôi chưa bao giờ nhận là to lớn.
Nhưng với mỗi chúng tôi, ai cũng ý thức được đây là một phần trách nhiệm để vun đắp cho cuộc sống đang từng ngày khởi sắc trên thị trấn Trường Sa hôm nay.
Trong những ngày cận Tết này, không người con nào trên đất nước Việt Nam là không hướng về gia đình.
Nhưng với cá nhân tôi, được phục vụ nhân dân, phục vụ đồng bào trên mảnh.
Đất tiền tiêu này thì khẩu hiệu đảo là nhà, biển cả là quê hương đã trở thành mùa xuân trong tôi, quê hương trong tôi.